Theo dự báo của Tổ chức Nông lương Thế giới FAO, sản lượng lúa thế giới năm 2020 có thể giảm khoảng 2,7 triệu tấn.
Trong khi đó, dịch bệnh COVID-19 có thể tác động đến sản xuất, xuất khẩu lúa gạo của nhiều quốc gia.
Do đó, tại báo cáo chính phủ về kế hoạch sản xuất lúa gạo năm 2020, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự kiến.
Điều chỉnh tăng diện tích lúa vụ thu đông lên khoảng 800.000 ha. 6 tháng đầu năm, toàn bộ lúa vụ đông xuân cả nước sẽ được thu hoạch, sản lượng dự.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn dự kiến điều chỉnh tăng diện tích lúa vụ thu đông lên khoảng tám trăm linh ha

Và người dân có thể mua để tích trữ. Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự kiến điều chỉnh tăng diện tích lúa vụ thu đông lên khoảng 800.000 hecta.